Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn đã có công điện.
Đề nghị Ban chỉ huy các tỉnh thành phố từ Nghệ An đến Bình Thuận và Tây Nguyên, các bộ ngành khẩn trương ứng phó với ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới.
Đối với tuyến biển và ven bờ, theo dõi chặt chẽ diễn biến của vùng áp thấp, thông báo cho chủ các phương tiện tàu thuyền đang hoạt động trên biển.
Biết vị trí, hướng di chuyển và diễn biến của vùng áp thấp để chủ động phòng tránh, thoát ra hoặc không di chuyển vào khu vực nguy hiểm.
Hướng dẫn neo đậu tàu thuyền, theo dõi kiểm đếm tàu thuyền đang hoạt động trong khu vực nguy hiểm, sẵn sàng lực lượng phương tiện.
Cứu hộ cứu nạn để xử lý kịp thời các tình huống xấu có thể xảy ra, chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn cho người và tài sản, khách du lịch trên các đảo ven biển.
Bảo đảm an toàn lồng bè, các khu nuôi trồng thủy sản và bảo vệ công trình ven bờ, tổ chức trực ban nghiêm túc 24 trên 24 giờ, thường xuyên báo cáo về Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai và Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.